Tại thành phố Hồ Chí Minh, tình trạng ngập úng do triều cường dâng từ ngày 27 tháng 10 vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Thậm chí là có khả năng tái diễn vào chiều nay ngày 28 tháng 10, vượt mức báo động 3.
Dự báo mức triều cường hôm nay còn cao hơn ngày 27 tháng 10. Tại trạm Nhà Bè chiều nay.
Triều cường sẽ tiếp tục vượt mức báo động 3 khoảng 20 cm, cảnh báo mức độ ngập sẽ rộng và sâu hơn.
Những tuyến đường dễ bị ngập nhất là Lê Văn Lương, Huỳnh Tấn Phát, Trần Xuân Soạn, Hồ Ngọc Lãm.
Ngoài thành phố Hồ Chí Minh, khu vực hạ lưu sông Cửu Long như Cần Thơ, Vĩnh Long cũng có khả năng ngập úng.
Trong đợt triều cường này, đặc biệt lưu ý trong ngày hôm nay và 2 ngày tới.